hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bao giờ quên được những kỷ niệm đẹp của tuổi học trò. Những người con hôm nay đang ngồi trên ghế học trò, một mai nào đó có người lên đỉnh vinh quang, nhưng cũng có khi lại bằng lòng với lẽ thường nhật của cuộc sống, bình dị với phấn trắng, bảng đen. Nhưng chúng ta, những con người sống trong xã hội, vẫn cần có một tấm lòng để tri ân, nhớ về nguồn cội và như lời thơ của nhà thơ Lưu Quang Vũ: dù đục dù trong con sông vẫn chảy, dù cao dù thấp cây lá vẫn xanh, dù người phàm tục hay kẻ tu hành đều phải sống từ những điều rất nhỏ.
Ta hay chê cuộc đời méo mó, sao không tròn ngay tự trong tâm.
ta hài chê cuộc đời méo mó sao không tròn ngay tự trong tâm
Của truyền hình Nhân dân với chủ đề Tri ân thầy cô đã nhận được hàng trăm bức ảnh thể hiện tình yêu thương của những người thầy, người cô với thế hệ học trò hôm nay. Trong buổi bình chọn ngày hôm nay, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu hai vị giám khảo đã có mặt tại trường quay ngày hôm nay.
Nhà báo Phạm Tiến Dũng, Tổng biên tập tạp chí Nhiếp ảnh, Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Nhà báo Nguyễn Thành, nhà nghiên cứu lý luận phê bình nhiếp ảnh, giảng viên khoa nhiếp ảnh Trường Đại học Sân khấu và Điện ảnh Hà Nội.
Xin chân thành cảm ơn hai vị giám khảo đã có mặt tại trường quay ngày hôm nay.
Chương trình cũng xin gửi tới lời tri ân các thầy, các cô nhân ngày Nhà giáo Việt Nam với những lời chúc nhiệt thành nhất.
Trước khi bắt đầu cuộc bình chọn, mời quý vị và khán giả cùng theo dõi một số hình ảnh chọn lọc đã được các tác giả gửi về tham gia chương trình.
Khi tóc thầy bạc, tóc em vẫn còn xanh.
Chúng ta vừa cùng nhau xem lại những hình ảnh của các tác giả đã gửi về chương trình và còn có rất nhiều những bức ảnh đẹp nữa mà các bạn đã gửi về cho chúng tôi.
Trong hàng trăm bức ảnh được gửi tới chương trình, ban giám khảo Công Tâm đã phải làm việc một cách nghiêm túc để lựa chọn những bức ảnh xuất sắc nhất đưa vào vòng bình chọn.
Xin hỏi nhà báo.
Nguyễn Thành, trong số những bức ảnh mà gửi về chương trình thì nhà báo có nhận xét gì về những cái bức ảnh đã được gửi đến không ạ?
Tôi thấy rằng tất cả bức ảnh đều nói lên cái tâm trạng của tác giả và cái điều đó là cái điều rất quan trọng trong nhiếp ảnh.
Còn nhà báo Tiến Dũng, ông cho rằng những cái góc độ nào sẽ là những góc độ đẹp nhất?
Những bức ảnh đẹp nhất vẫn là ảnh về tình thầy trò, về tình bạn bè, về tuổi học trò.
Và đấy là những cái gì mà chúng ta muốn gửi gắm vào trong nhiếp ảnh.
Cái gì thể hiện được cái tình cảm đẹp nhất, cái khoảnh khắc tốt nhất thì sẽ là bức ảnh đẹp nhất.
Và người chụp phải gửi gắm vào đó cái cảm xúc của riêng mình.
Nhưng ngoài cảm xúc nó còn phải là góc độ, là ánh sáng, là những cái ngôn ngữ nhiếp ảnh để thể hiện được cái bức ảnh đẹp.
Vâng, có thể nói hầu hết các bức ảnh được bình chọn trong chương trình lần này đều là những bức ảnh chứa đựng rất nhiều cảm xúc về tình thầy trò.
Và quan trọng nhất, nó đã thể hiện được những tình yêu thương vô bờ bến.
Những người thầy, người cô đã trao gửi cho những thế hệ học trò của mình.
Sau đây, xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng xem 5 bức ảnh đầu tiên được đưa vào vùng bình chọn.
Bao nhiêu tiếng cười ngày xưa ấy vang trong lớp học sân trường.
Như vách đá còn vàng vòng mãi.
Lời chim muông reo trong nắng.
Ngài mang đến đất trời lưu luyến.
Mà cứ yêu thương nhau hoài.
Bao nhiêu nét mặt của ngày tháng.
Sao không lúc nào nhạt phai.
Vâng, sau khi xem xong 5 bức ảnh đầu tiên được đưa vào vòng bình chọn.
Thì thưa nhà báo Nguyễn Thành, có một cái bức ảnh nào đó mà để lại ấn tượng cho nhà báo không ạ?
Phải nói rằng là các tác giả gửi về đúng cái tình cảm của mình.
Tức là cái tình thầy thầy trò được thể hiện rất đậm đặc ở trong từng bức ảnh.
Thí dụ như bức ảnh chúng ta đang xem đây là.
Của cái trường Đại học Xã hội và Nhân văn.
Người ta ghi nhận vào cả cái tình cảm của tác giả.
Muốn gửi gắm vào trong từng bức ảnh.
Khi người ta nghĩ về những người thầy.
Nghĩ về mái trường xưa thì bao giờ cũng đẹp.
Bao giờ cũng rất là thơ mộng.
Kể cả trong khó khăn gian khổ.
Và đấy là cái rất riêng của cái ngày trên các nhà giáo 20 tháng 11 này.
Thưa nhà báo Tiến Dũng, ông có một cái nhận xét như thế nào?
Về cách mà các cái tác giả đã gửi gắm mong muốn của họ vào những bức ảnh này.
Bức ảnh này là những bức ảnh được chụp rất là tự nhiên.
Không có ít dàn dựng sắp đặt.
Và đây là cái quý nhất trong nhiếp ảnh.
Và những bức ảnh này thể hiện được cái tình cảm thầy trò.
Đặc biệt tôi rất thích cái bức ảnh đen trắng.
Đây chúng ta đang xem đây.
Nhìn thấy người thầy đã tuổi đã cao.
Và xung quanh là những người học trò.
Tuổi cũng không phải là nhỏ.
Và tất cả đang quấn quýt bên người thầy.
Như một người cha.
Và quả thật trong cuộc đời người ta thì người thầy cũng là người cha.
Trong ngôn ngữ tiếng Việt.
Thầy cũng là cha.
Thế thì đây là một người cha thứ hai.
Mà đưa chúng ta vào đời.
Và cái bức ảnh này tôi nhìn nó rất xúc động.
Nhất là vào cái ngày 20 tháng 11.
Những ngày này thường các học sinh.
Tìm về thầy giáo cũ.
Cho nên nhiếp ảnh.
Thế mạnh của nó là ghi được những cái khoảnh khắc.
Những cái dấu ấn không dễ phai mờ.
Những cái bức ảnh khác.
Thì chúng ta xem cái bức ảnh mà.
Các em thầy giáo đương dẫn các em vượt qua suối.
Để đến trường.
Và có lẽ chỉ ở miền núi.
Mới có những hình ảnh như thế.
Những người thầy phải đến tận nhà học sinh.
Để đưa các em đến trường.
Nhất là những cái đoạn đường còn chưa có cầu.
Chưa có đường đi tốt.
Các thầy phải đưa các em qua.
Cõng các em qua những con suối để tránh nguy hiểm cho các em.
Rồi những cái hình ảnh.
Ở đây chúng ta cũng nhìn thấy hình ảnh.
Một cô giáo đang chải tóc cho học sinh.
Ở đây thì cô giáo đúng là như mẹ hiền.
Như một người mẹ của các em.
Không chỉ chăm học cho các em học.
Lo cho sức khỏe các em.
Còn chải tóc, lo quần áo trang phục cho các em nữa.
Có những cái ở đây có những hình ảnh về trẻ em khiếm thị.
Và những thầy cô giáo mà dạy những trẻ em khiếm thị.
Cũng rất gian nan và vất vả.
Dạy cho những trẻ em khuyết tật.
Như câm điếc rồi khiếm thị.
Là những cái hết sức vất vả.
Đòi hỏi cái tâm của người thầy rất là lớn.
Và những ngày này, những bức ảnh này để chúng ta tri ân những người thầy đó.
Đúng là như các nhà nhiếp ảnh Tiến Dũng và Nguyễn Thành vừa nhận xét.
thì trong tất cả những bức ảnh
đều chứa được những bức ảnh
Đều chứa đựng rất là nhiều tình yêu thương.
Của các thầy các cô gửi tới các học trò của mình.
Và cũng có thể nói.
Nhiếp ảnh là một loại hình nghệ thuật.
Vừa dễ mà vừa khó.
Dễ vì bất cứ ai nếu có trong tay.
Một phương tiện chụp ảnh nào đó.
Là đã có thể chụp được một bức ảnh được rồi.
Tuy nhiên, để bắt được cái hồn.
Hay căn chỉnh được những bức ảnh.
Để làm sao cho màu sắc và khoảng cách là đẹp nhất.
Thì không phải ai cũng làm được.
Thưa nhà nhiếp ảnh, nhà giáo.
Ông có những cái lời khuyên gì?
Cho các cái tác giả.
Để họ có những bức ảnh tốt hơn ạ?
Tiêu điểm trong nhiếp ảnh.
Là một trong những cái mà hiện nay chúng ta còn yếu.
Thông thường khi người cầm máy.
Chụp kể cả những người đã lâu năm.
Thường chỉ ghi nhận hình ảnh.
Chứ không quan sát để tìm được.
Một cái tiêu điểm mạnh nhất.
Ta thấy là có một cái bức ảnh đen trắng.
Thể hiện là những người trò cũ.
Về thăm thầy.
Thì cái cách mà có phải tác giả đưa cái ảnh.
Trở về cái thời quá khứ.
Khi ta dùng một cái màu gọi là màu đen và màu trắng thôi.
Thì có phải đó cũng chính là.
Một trong những cái cách mà nghệ thuật của nhiếp ảnh.
Là nên để như thế không ạ?
Nhiếp ảnh là ký ức.
Là người ta lưu giữ lại ký ức.
Và bản thân về cái suy nghĩ của chúng ta.
Về những người thầy cũng là ký ức.
Và hai cái ký ức nó gặp nhau.
Tạo nên một cái điều kiện.
Để cho tác giả có thể bộc bạch.
Cái tình cảm của mình bằng hình ảnh.
Ngôn ngữ hình ảnh.
Thì đấy là tôi cho rằng bức ảnh cái đen trắng.
Như chị vừa nói, nó thành công chính là ở chỗ đó.
Thưa hai nhà nhiếp ảnh.
Theo ông thì trong cái năm cái bức ảnh vừa rồi.
Bức ảnh nào là cái bức ảnh.
Mà có thể nói là tốt nhất.
Trong năm cái bức ảnh vừa được chọn ra.
Tôi vẫn thích nhất cái bức ảnh.
Mà các hai người thầy.
Đưa các em học sinh vượt qua một con suối.
Để đến trường.
Trên lưng mỗi thầy lại cõng một em nữa.
Thầy lại dắt các em đằng sau.
Nó vừa thể hiện tình thầy trò.
Vừa thể hiện cái trách nhiệm của thầy.
Đối với học sinh.
Vừa thể hiện được cái sự khó khăn của người thầy ở miền núi.
Chúng ta biết gần đây là.
Nhà nước đã tổ chức một cái cuộc nhân ngày 20 tháng 11.
Tri ân các thầy cô cắm bản.
Chúng ta nhìn bức ảnh.
Chúng ta thấy là.
Hai cái nhóm người.
Và ở trong mỗi nhóm đều là một người thầy.
Trên vai là một cậu học trò.
Ở trong tay lại dắt thêm.
Và một cái bạn đi đằng sau kia.
Lại dắt thêm một cái bạn nữa.
Và như chúng ta thấy là.
Các em ôm trần.
Mấy cái quyển sách.
Chứ cũng không có cái ba lô, cái túi gì cả.
Nhưng ở đây chúng ta thấy một cái điều rằng là.
Bức ảnh không hề nói lên.
Một cái sự đau khổ.
Đấy là một cái rất đặc biệt.
Ở trong một con suối nước chảy.
Một người thầy như người cha.
Và họ vượt qua, họ vui vẻ.
Họ tự nguyện, hình ảnh đẹp lắm.
Tôi không thấy một cái sự vất vả gì.
Ở các thầy.
Và có lẽ là khi mà các người thầy này nhìn thấy những hình ảnh này.
Họ sẽ tự hào về công việc của mình.
Về cái tình thì có thể đây là một bức ảnh.
Rất là tình, rất nhiều cảm xúc.
Và rất ý nghĩa.
Còn xét trên cái khía cạnh nghệ thuật.
Và cái khía cạnh về kỹ thuật.
Thì không biết là.
Nhà nhiếp ảnh có ý kiến gì về cái cách bố cục?
Của cái tác phẩm này không ạ?
Ở đây về cái bố cục.
Tôi không nghĩ rằng là.
Tác giả có nhiều kiến thức về nhiếp ảnh lắm.
Nhưng trong cái hoàn cảnh này.
Thì cái bố cục hoàn toàn rất tốt.
Những cái viên đá.
Trắng nổi lên được.
Dưới những cái ánh sáng.
Cái dòng nước mà cái bước chân của những cái.
Thầy và trò đi qua nó.
Nó xao xuyến, nó xao động một chút.
Rất là lặng lẽ thôi, không sao động lớn.
Cộng với cái dòng chảy của nước.
Nó tạo nên cho chúng ta.
Là một cái bức ảnh rất động.
Nó chia thành hai nhóm.
Một nhóm trước, nhóm sau.
Tạo nên cho người ta một cái chiều sâu cho bức ảnh nữa.
Kể cả những cái bố cục.
Tôi không nghĩ rằng khi chụp cái bức ảnh này.
Nhà nhiếp ảnh.
Suy nghĩ quá nhiều đâu.
Họ chỉ bộc lộ cái nhìn vào một cái thực tế.
Cuộc sống và họ ghi nhận nó.
Nhưng khi chúng ta nhìn lại thì thấy rằng là.
Tất cả mọi cái đều.
Rất đúng thời điểm, rất đúng khoảnh khắc.
Mà bức ảnh đã là thành.
Rất hợp lý.
Còn ý kiến của nhà báo Phạm Tiến Dũng ạ?
Bức ảnh này là bức ảnh chụp ngược sáng.
Cho nên nó lên được cái sự long lanh.
Của cái mặt nước.
Và những cái hình với cái ánh sáng.
Nó chiếu lên mái tóc của người thầy.
Của các em học sinh.
Thế nhưng mà nếu tôi chụp thì tôi sẽ chụp.
Cái bố cục nó khác đi một chút.
Tức là sẽ lấy ở phía dưới nhiều hơn một chút.
Phía cái con suối ở phía trước nhiều hơn nữa.
Để người ta nhìn thấy.
Cái hướng đi của những người này.
Tức là cái ảnh này nó chụp.
Tất cả cái khối người hơi đứng vào giữa.
Thế nếu mà chụp.
Ở cái góc độ dịch lên phía trước một chút nữa.
Để lấy được cái con suối.
Lấy được thêm nhiều cái phần đá.
Bây giờ con suối nữa.
Thì cái bức ảnh nó sẽ đẹp hơn.
Vâng, mới chỉ có 5 bức ảnh được đưa ra thôi.
Mà đã rất là khó khăn.
Để chúng ta chọn lựa một cái bức ảnh.
Ưng ý cho cái vòng bình chọn.
Và chúng ta vẫn còn 10 bức ảnh nữa.
Cho cái chủ đề bình chọn tháng 11 này.
Bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng xem 10 bức ảnh tiếp theo. Dòng đời từng ngày qua êm đềm trôi mãi, chiều trên phố bao người đón đưa, dòng sông vắng bay.